Ngày 21 tháng 5, Hội khuyến học thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ tiếp nhận và tuyên dương các tổ chức cá nhân.
Đã đóng góp cho quỹ khuyến học khuyến tài của thành phố đợt 1 năm 2019.
Và trao 250 suất học bổng tiếp sức mùa thi cho học sinh lớp 12 nhà nghèo hiếu học trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã tiếp nhận tổng số tiền gần 2 tỷ đồng từ 35 tổ chức và cá nhân.
Đóng góp cho quỹ khuyến học, khuyến tài thành phố đợt 1 năm 2019.
Hội khuyến học thành phố Cần Thơ cũng tuyên dương các nhà tài trợ, các tổ chức cá nhân.
Đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp khuyến học, khuyến tài của thành phố.
Dịp này, Hội Khuyến học Cần Thơ còn phối hợp với các nhà tài trợ trao 250 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho các em học sinh lớp 12 có hoàn cảnh khó khăn.
Học giỏi đang chuẩn bị bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học sắp tới.